Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bão số 4 khi đi vào đất liền đã gây thiệt hại tại một số địa phương và hiện chính quyền của các địa phương này đang khẩn trương nỗ lực giúp người dân khắc phục hậu quả để sớm ổn định cuộc sống.
Bão số 4 đã làm tốc mái hư hỏng 1.177 ngôi nhà, gãy đổ 11 cột điện, thiệt hại 208 hecta lúa và hoa màu ở các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Bắc Cạn, Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái, Phú Thọ.
Ngoài ra, hoàn lưu bão số 4 đã gây ra mưa lớn khiến nhiều nơi thuộc tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị bị ngập lụt, giao thông bị chia cắt.
Tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lớn xảy ra tại các huyện Như Xuân, Thường Xuân, Ngọc Lặc, Thạch Thành đã khiến 28.000 học sinh phải nghỉ học.
Để tập trung khắc phục hậu quả, Bộ Quốc phòng đã điều động hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ giúp nhân dân của các tỉnh khắc phục hậu quả thiên tai.
Di rời 1.177 hộ dân sinh sống ở khu vực có nguy cơ ngập úng, sạt lở đất đến nơi an toàn, đồng thời điều động phương tiện, lực lượng tham gia công tác cứu hộ cứu nạn.
Tính đến 19 giờ tối ngày hôm qua đã cứu được 87 ngư dân và thuyền viên của 9 tàu bị nạn trên biển do bão số 4 gây ra.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra tại công ty.
Cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông. Đến tối qua, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, phụ trách trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Về kết quả xét nghiệm nhiễm độc thủy ngân cho biết, trong tổng số 12 người, trong đó gồm có 10 phóng viên, nhà báo, 2 người dân.
Tới xét nghiệm nhiễm độc thủy ngân thì kết quả ban đầu cho thấy là có 11 người không có bất thường trong mẫu máu và không bị nhiễm độc thủy ngân.
Còn một trường hợp còn lại do chưa phân tích xong nên chưa có kết quả.
Sau khi vụ cháy xảy ra tại khu nhà xưởng 6.000 m thuộc công ty cổ phần bóng đèn phích nước Dạng Đông, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Một số người dân trực tiếp tham gia chữa cháy và phóng viên tác nghiệp xuất hiện một số triệu chứng nhức đầu, buồn nôn, hoa mắt và đã đến bệnh viện Bạch Mai kiểm tra.
Tuy nhiên, 12 người đến khám kiểm tra thì qua khám lâm sàng không có dấu hiệu đặc biệt.
Trước những lo lắng của người dân về nguy cơ nhiễm độc thủy ngân tại khu vực cháy trung tâm.
Tại khu vực cháy thì Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết là người dân không nên quá lo lắng, cần bình tĩnh để theo dõi.
Nếu sức khỏe không có gì bất thường thì không nhất thiết phải đổ xô đi khám gây quá tải ở bệnh viện.
Về thông tin nhiều hóa chất gây hại phát tán trong môi trường sau vụ cháy, công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông cho biết là các sản phẩm đều bảo đảm an toàn cho sức khỏe của con người.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa yêu cầu các đơn vị thuộc bộ này xem xét kỷ luật 13 công chức có liên quan đến vụ việc gian lận thi cử vào năm 2018 tại các tỉnh Hà Giang, Sơn La và Hòa Bình.
Cụ thể, trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 và tuyển sinh đại học hệ chính quy, tuyển sinh cao đẳng trung cấp, các nhóm ngành đào tạo, giáo viên hệ chính quy đã xảy ra tiêu cực và gian lận trong thi cử.
Trong việc tổ chức chấm thi ở hội đồng thi Hà Giang, Sơn La và Hòa Bình, dẫn đến.